Những con số không hề nhỏ và luôn có dấu hiệu tăng cao, mà một trong những nguyên nhân chính nằm ở ngay những thứ không bảo đảm chất lượng vẫn được đưa vào cơ thể chúng ta hàng ngày.
Nhu cầu về thực phẩm luôn là điều thiết yếu nhất đối với mỗi con người.
Thế nhưng trong bữa cơm của mỗi gia đình lại luôn tiềm ẩn những mối lo về thực phẩm không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cũng như các loại thực phẩm như rau củ, thịt cá, gạo cũng là sản phẩm tiềm ẩn nhiều nguy cơ có hại với người tiêu dùng.
Như bị trộn lẫn tạp chất, gạo nhựa, gạo giả của Trung Quốc.
Gạo nấm mốc được làm mới lại, gạo ướp hương liệu độc hại.
Trước hàng loạt các loại gạo được bày bán tràn lan hiện nay.
Người tiêu dùng không khỏi lo ngại khi muốn tìm mua cho gia đình mình một loại gạo sạch, rõ nguồn gốc.
Thấu hiểu niềm băn khoăn trăn trở này của những người nội trợ.
Mia Food, mô hình cung cấp gạo tươi sạch đã ra đời.